Tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có bài phát biểu làm rõ thêm một số nội dung thuộc trách nhiệm của Chính phủ và trả lời một số chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Báo Nhân dân có bài viết làm rõ những hạn chế bất cập trong phát triển kinh tế, giáo dục, bảo đảm an sinh xã hội.
Phát biểu và trả lời chất vấn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ nhiều thành quả đổi mới tích cực của đất nước.
Đồng thời cũng chỉ rõ không ít thách thức trong phát triển kinh tế xã hội.
Theo Thủ tướng, chúng ta chỉ có thể vươn lên khi cùng chung khát vọng, phải đặt sự lưu tâm đến từng người dân.
Không để bất kỳ ai bị bỏ sót hay cảm thấy bị bỏ sót trong các chính sách phát triển.
Báo Nhân dân số ra hôm nay cũng đăng toàn văn bài phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn. Kính mời quý vị và các bạn đón đọc.
Báo Hà Nội Mới có bài viết mọi thành viên chính phủ thực hiện nghiêm túc việc nêu gương.
Trong khuôn khổ phiên chất vấn và trả lời chất vấn, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc phát biểu.
Làm rõ thêm một số vấn đề liên quan thuộc trách nhiệm của Chính phủ và trả lời một số chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Trước Quốc hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các thành viên chính phủ và đội ngũ cán bộ, công chức.
Trong toàn hệ thống hành chính nhà nước thấm nhuần, quán triệt, thực hiện nghiêm túc việc nêu gương.
Cũng liên quan, báo Lao động có bài viết "Hài lòng trước tinh thần nhìn thẳng vào sự thật".
Kết thúc 3 ngày hoạt động chất vấn, nhiều đại biểu Quốc hội đánh giá cao trách nhiệm của các thành viên chính phủ.
Lãnh đạo các bộ ngành trong việc trả lời chất vấn.
Đa số các đại biểu Quốc hội hài lòng trước tinh thần dám nhìn thẳng vào sự thật và đưa ra những phương án tháo gỡ khó khăn.
Trước những vấn đề nóng mà đại biểu Quốc hội, cử tri và người dân cả nước quan tâm đặt ra trên nghị trường.
Xung quanh chuyện các em học sinh lớp 10 ở Thanh Hóa bị nhà trường ra quyết định đuổi học.
Sau khi giáo viên đọc được nội dung nói xấu về trường, về thầy cô trong nhóm trên Facebook, hiện có nhiều tranh cãi.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết "Ai được xem tin nhắn của trẻ?"
Hầu hết ý kiến đều không ủng hộ hành vi xúc phạm thầy cô của các học sinh.
Nhưng cũng bày tỏ băn khoăn về việc giáo viên vô tình hoặc cố ý mở ra xem thì có được phép hay không.
Ai được quyền xem, theo dõi thư tín, điện thoại của trẻ vị thành niên?
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 18 báo Tuổi Trẻ.
Liên quan đến vấn đề này, báo Lao động nêu quan điểm.
Cấm sử dụng điện thoại di động trong lớp học, cần tìm sự đồng thuận trước khi cấm phạt.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, với việc phát triển công nghệ 4.0 và xu hướng dạy học mới.
Rất khó để nhà trường, bố mẹ nói không cho học sinh mang điện thoại di động đến trường.
Bởi nhu cầu sử dụng trong thực tế là có thật.
Điều quan trọng là kỹ năng quản lý lớp học của giáo viên cần nâng lên một tầm mới.
Ngoài ra, các lớp, các nhà trường cần có một bộ quy định sử dụng điện thoại di động.
hay ứng xử trên mạng xã hội để học sinh dựa vào đó để thực hiện.
Nhà trường quản lý, giáo dục, thậm chí là kỷ luật học sinh.
Tỉnh Gia Lai có 21 ban quản lý rừng phòng hộ được giao quản lý, bảo vệ khoảng 329.700 hecta rừng và đất lâm nghiệp.
Nhưng những chủ rừng này lại để xảy ra tình trạng rừng bị phá, đất lâm nghiệp bị xâm chiếm diễn ra nhiều nơi.
Nghịch lý này đã được báo Sài Gòn Giải Phóng đề cập trong bài viết Nhiều chủ rừng tàn phá rừng.
Theo Chi cục Kiểm lâm thuộc Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Gia Lai.
Sau khi thấy có dấu hiệu sai phạm nghiêm trọng, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Gia Lai đã báo cáo.
Và đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh giao thanh tra tỉnh tiến hành thanh tra.
Hiện các sai phạm ở các ban quản lý rừng phòng hộ, một số địa phương vẫn đang được công an điều tra.
Báo Thanh niên số ra hôm nay có bài viết đáng chú ý, lấy ý kiến người dân về phương án đền bù ở Thủ Thiêm.
Theo Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan, Ủy ban Nhân dân thành phố đã trình Ban Thường vụ.
Thành ủy và đang lấy ý kiến nhân dân, trong đó tập trung vào 3 phương án liên quan đến 3 đối tượng.
Trong tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh sẽ kết thúc kiểm điểm những tập thể vi phạm liên quan đến dự án Thủ Thiêm.
Việc kiểm điểm cá nhân sẽ được tiến hành sau đợt kiểm điểm tập thể.
Còn việc xử lý trách nhiệm cá nhân sẽ dựa vào kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Đến đây thì thời lượng chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân đã hết.